Chương trình An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với những tin tức giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản gửi các đơn vị vận tải hàng hóa tham gia giao thông trên địa bàn toàn thành phố.
Đơn vị chức năng tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý đối với phương tiện vi phạm giấy thẻ nhận diện có mã QR code.
Theo phản ánh, vẫn còn một số phương tiện vận tải hàng hóa được cấp mã QR code sử dụng không đúng các quy định về phòng chống dịch.
Theo nội dung đã đăng ký. Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các phương tiện ô tô vận chuyển hàng hóa ra vào thành phố.
Chịu trách nhiệm chính trong việc khai báo, đăng ký và thực hiện đúng quy định về việc tuân thủ đầy đủ các yêu cầu phòng chống dịch.
Không gây ủn tắc giao thông. Cùng với đó, thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường.
Kiểm tra, giám sát đối với phương tiện vận chuyển hàng hóa được cấp thẻ nhận diện, phương tiện có mã QR code hoạt động trên luồng xanh.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.